Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng, sáng nay tại hội trường Diên Hồng, nhà Quốc hội, kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 đã khai mạc theo hình thức trực tuyến.
Tin tưởng của nhân dân và sự hỗ trợ của đồng bào ta ở nước ngoài và bạn bè quốc tế, dịch bệnh đã từng bước được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Quốc hội chia sẻ sâu sắc với những tổn thất mất mát nặng nề về người và của, những khó khăn mà nhân dân ta đã phải gánh chịu.
Tri ân, tôn vinh những đồng bào, cán bộ chiến sĩ, các lực lượng nơi tuyến đầu chống dịch, nhất là ngành y tế, các lực lượng vũ trang và cán bộ cơ sở.
Đã bất chấp hiểm nguy, sẵn sàng hy sinh sức khỏe và tính mạng.
Của bản thân, cống hiến hết mình, xung kích cả vào những địa bàn là tâm dịch rất nguy hiểm.
Vì mục tiêu cao nhất là bảo vệ sinh mạng, sức khỏe, cuộc sống bình yên của nhân dân và sự phát triển bền vững trường tồn của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định kỳ họp thứ hai sẽ xem xét, cho ý kiến và quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Đồng thời quán triệt sâu sắc tư tưởng chỉ đạo trong bài phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Khai có hiệu quả chương trình hành động của Đảng đoàn Quốc hội, thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với tinh thần liên tục đổi mới, quyết tâm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động và phương châm chuẩn bị kỹ lưỡng từ sớm.
Từ xa trên cả ba phương diện: lập pháp, giám sát tối cao, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Tôi đề nghị các vị đại biểu Quốc hội trên cơ sở thực tiễn sinh động phong phú của ngành, lĩnh vực và địa phương mình.
Đồng thời xuất phát từ lợi ích cao nhất của đất nước, quốc gia và dân tộc, tham gia đầy đủ các phiên họp toàn thể của Quốc hội.
Các cuộc họp của Hội đồng Dân tộc, các ủy ban của Quốc hội, của các tổ và đoàn đại biểu Quốc hội.
Để nghiên cứu kỹ lưỡng tình hình, tài liệu, phản ảnh một cách khách quan, chân thực, thảo luận sôi nổi, hiến kế.
Và đóng góp thật nhiều ý kiến tâm huyết và sâu sắc, có chất lượng, chất vấn đúng và trúng các vấn đề.
Trọng tâm thời sự mà cử tri cả nước quan tâm, đồng thời xem xét, biểu quyết, quyết định các vấn đề rất quan trọng.
Thuộc nội dung chương trình kỳ họp đã được Quốc hội thông qua.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính trình bày báo cáo kết quả.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022.
Cùng với đó là các báo cáo thẩm tra của các ủy ban của Quốc hội.
Và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thưa quý vị, bước qua những ngày căng thẳng chiến đấu với đại dịch COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước quay trở lại với nhịp sống.
Bình thường mới, người dân thành phố có lẽ sẽ không bao giờ quên quãng thời gian vừa qua.
Không bao giờ quên những người ở tuyến đầu đã lặng lẽ hy sinh trong cuộc chiến chống dịch.
Phóng sự sau đây là câu chuyện về những bóng hồng khoác áo blue trắng.
Họ đã và đang xông pha nơi khó khăn nhất, nguy hiểm nhất để góp phần giành lại sự sống cho hàng vạn người dân.
Đồng hành cùng cả thành phố trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Điều dưỡng Nguyễn Thị Hiền, công tác tại Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an.
Trong quá trình chống dịch căng thẳng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phải đối mặt với nhiều áp lực, rủi ro và cảm xúc khác nhau.
Nhưng vượt qua tất cả là sự lặng thầm chăm sóc sức khỏe cho người bệnh.
Khi biết nhiễm SARS-CoV-2, theo nguyên tắc, điều dưỡng Hiền được rút ra ngoài để theo dõi và điều trị.
Nhưng chị tình nguyện xin được ở lại trong khu điều trị bệnh nhân nặng.
Tiếp tục hỗ trợ đồng nghiệp và được làm công việc phân công ban đầu.
Tôi đã chứng kiến.
Thực sự là chứng kiến, cảm động, xúc động và thương các bác sĩ vô cùng.
Giữa trời nắng chang chang như thế này mà mặc những cái đồ bảo hộ, các đồng chí không thể tưởng tượng nổi.
Khi mà anh em về hỏi có cái gì cần thiết nhất hay là cái gì cần cái gì ở lúc này.
Anh em chỉ nói là chúng em không cần cái gì nữa, chúng em chỉ cần nước uống thôi.
Trong lúc làm nhiệm vụ mà các đồng chí ở hậu phương, gia đình, con cái bị nhiễm F0.
Các đồng chí vẫn quyết tâm thực hiện để làm sao đẩy lùi cái dịch bệnh.
Không muốn nói về những đóng góp của bản thân trong những ngày cùng các đồng nghiệp tham gia chống dịch.
Bởi lẽ với chị, đó chính là niềm tự hào, trách nhiệm của mỗi cán bộ chiến sĩ khoác lên mình tấm áo blue trắng.
Điều mong muốn duy nhất của điều dưỡng Nguyễn Thị Hiền là có sức khỏe để cùng các đồng nghiệp.
Tiếp tục chiến đấu chống lại dịch bệnh để giành giật lại sự sống cho những người bệnh.
Câu chuyện của Hiền chỉ là một trong hàng trăm những nữ y bác sĩ thuộc hệ thống y tế Bộ.
Công an luôn sẵn sàng gác lại bộn bề lo toan gia đình để vượt lên trên tất cả những rào cản về thể trạng và sức khỏe.
Tinh thần trách nhiệm cao cùng y đức của người thầy thuốc đã trở thành sức mạnh giúp các chị tiếp tục chiến đấu.
Với những đêm trắng, quyết tâm chiến thắng dịch bệnh.
Đại úy Tạ Phương Loan, công tác tại khoa ngũ quan, Bệnh viện Y học Cổ truyền Bộ Công an.
Đã giao lại trách nhiệm chăm sóc hai con nhỏ cho chồng để đăng ký tình nguyện tham gia chống dịch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cùng các đồng nghiệp.
Phải xa các con thơ là điều mà bất cứ người mẹ nào cũng không muốn trải qua.
Đó là nỗi xót xa vô bờ.
Nhưng với tinh thần chia lửa cùng miền Nam yêu thương, chị vẫn sung phong tình nguyện đi làm nhiệm vụ.
Ở nhà có nhiều khi nhiều cái sự chăm sóc rồi thì cái sự học hành bảo ban nó cũng không thể như là.
Mình là người mẹ, mình ở nhà mình giúp đỡ các con được.
Đi theo cái tiếng gọi của trái tim, đi theo cái nghĩa vụ thiêng liêng của một người chiến sĩ.
Mà ở đây bọn em được khoác trên người hai cái màu áo.
Một màu áo của chiến sĩ công an nhân dân, một màu áo của một người thầy thuốc.
Rồi đây, đại dịch sẽ qua, chỉ còn phần ký ức khó quên trong hành trình Blu Trắng.
Cuộc chiến cam go này đòi hỏi bản lĩnh của những nữ chiến sĩ công an khoác lên mình bộ blue trắng.
Và hơn thế nữa là những trái tim nhân hậu yêu thương.
Chúng ta sẽ mãi tri ân.
Những thiên thần áo trắng.
Các chị mãi tỏa sáng y đức của người thầy thuốc.
Đẹp mãi hình ảnh những bông hồng nơi tuyến đầu chống dịch.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu đã tặng phụ nữ Việt Nam 8 chữ vàng.
Anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Phát huy truyền thống ấy, phụ nữ công an nhân dân trong suốt những năm qua luôn cố gắng nỗ lực không ngừng.
Đặc biệt là trong cuộc chiến phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Không ít nữ chiến sĩ công an nhân dân nơi tuyến đầu chống dịch đã thể hiện được bản lĩnh.
Sự can trường, dũng cảm, không ngại khó ngại khổ.
Cùng đồng đội và nhân dân cả nước từng bước ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.

Chỉ huy công an xã cũng đã thiệt thòi rất nhiều.
Xa gia đình, xa chồng con, đó, hy sinh để mà phòng chống dịch.
Nữ chiến sĩ công an để lại những hình ảnh rất là hết sức là đẹp trong lòng của người dân.
Họ rất là song pha, tích cực tham gia vào các tổ truy vết ở cộng đồng.
Để truy vết rồi tham gia lập lực lượng, tham gia các lực lượng chốt chặn.
Rồi đối với nữ chiến sĩ công an tỉnh thì đặc biệt là tham gia vào các tổ hậu cần phục vụ bếp ăn ở các khu cách ly.
Rồi vận động về an sinh xã hội, giúp đỡ hỗ trợ người dân.
Thời điểm dịch bệnh căng thẳng, những nữ chiến sĩ công an nhân dân đã tạm gác lại việc gia đình.
Những nỗi niềm riêng tư để cùng đồng đội tạo nên những lá chắn thép bảo vệ bình yên cho người dân.
Trực chốt, kiểm soát tại các khu cách ly, truy vết các trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Cũng giống như những đồng đội nam của mình, họ tình nguyện sẵn sàng xông pha, không ngại khó, ngại khổ, ngại vất vả, tất cả vì mục tiêu chung.
Bản thân tôi nói riêng và cán bộ nữ công an nói chung đã xác định tinh thần sẵn sàng cùng đồng chí đồng đội tham gia phòng chống dịch.
Tất cả hội viên phụ nữ chúng tôi đều đoàn kết, chung tay một lòng, khắc phục mọi cái khó khăn đó và cũng luôn chia sẻ yêu thương, chung tay phòng chống dịch.
Cố gắng để hoàn thành tốt những nhiệm vụ về công tác tại đơn vị và cũng như là công việc của gia đình.
Gặp nhiều khó khăn nhưng mà cũng là cố gắng hết sức mình để thành phố mình vượt qua được cái dịch bệnh.
Việt Nam mình và Đồng Nai mình sắp bước vô cái bình thường mới.
Trên đường phố thì mọi người dân cũng đã sắp có thể được đông vui như trước đây.
Thì chúng tôi cảm thấy là cái sự cống hiến này của chúng tôi và cái sự chung tay này chúng tôi là một cái điều cảm thấy là rất là tự hào.
Phụ nữ Việt Nam anh hùng, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Trong cuộc chiến với dịch bệnh, một lần nữa tinh thần ấy, truyền thống ấy lại được phát huy và thể hiện rõ hơn bao giờ hết.
Những bóng hồng xinh đẹp nhưng mạnh mẽ của lực lượng công an nhân dân.
Sẽ còn mãi trong lòng mỗi người dân.
Thông tin chúng tôi vừa cập nhật.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Vào chiều nay, Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Và dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thống kê.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên.
Đã giải đáp một số vấn đề liên quan đến những dự án luật này.
Thảo luận tại tổ, nhiều ý kiến bày tỏ tán thành với tờ trình.
Và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Bộ luật tố tụng hình sự.
Và trao thêm thẩm quyền của công an xã trong tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm.
Cảm ơn các đại biểu đã ủng hộ Bộ Công an triển khai đưa công an chính quy về xã.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, gần 2 năm qua, Bộ Công an đã điều động khoảng 45.000 công an chính quy xuống 100% xã.
Đạt tỷ lệ trung bình 5 công an chính quy một xã.
Bộ cũng vừa tăng cường gần 400 cán bộ xuống các xã biên giới.
Là những nơi phức tạp về an ninh, biên giới, tôn giáo, dân tộc và dịch bệnh.

Trật tự công cộng. Nếu mà không phân cấp, không làm cái việc này nữa thì rất khó khăn. Mà những cái đó phải được giải quyết từ sớm từ xa. Và nếu như cái này mà để kéo dài không giải quyết thì sau lưng những cái việc mà không được giải quyết kịp thời về tin báo tố giác tội phạm là một vụ án hình sự khác. Và đòi hỏi.
Đối với dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thống kê.
Một số đại biểu khẳng định cơ quan thống kê có thể tận dụng được.
cơ quan thống kê có thể tận dụng được rất nhiều từ kho cơ sở dữ liệu của bộ công an
Mà không cần thống kê, giả soát, chọn mẫu thủ công như trước nữa.
Khẳng định trong quá trình tổng hợp xử lý bằng công nghệ số.
Việc bảo vệ bí mật trên nền tảng này phức tạp hơn nhiều so với việc bảo vệ bằng giấy tờ trước đây.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, Bộ Công an có nguyên lý rất quan trọng là sống, sạch, đủ, đúng đối với dữ liệu.
Tuy nhiên, thống kê hiện nay chưa đáp ứng yêu cầu sống sạch, thống kê xong lạc hậu ngay. Do vậy, Bộ Công an không thể.
Kết nối với một số bộ ngành.
Bộ trưởng đề nghị các đơn vị làm sạch dữ liệu để tiến tới liên thông, kết nối với nhiều ngành, lĩnh vực.
Góp phần mang lại hiệu quả trong công tác điều hành, tạo thuận tiện cho người dân.
Những nội dung chính trong phần tiếp theo, phòng các bệnh trong thời tiết giao mùa. Khai mạc hội nghị quốc tế về Afghanistan tại Nga. Bản tin xin được tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Tại tỉnh Nghệ An, Công an thành
phòng tắc bệnh trong thời tiết do mùa
Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thiết kế Kiến trúc và Đầu tư xây dựng.
Co cứu mà báo chí phản ánh, khẳng định không phải bắt cóc trẻ em. Trước đó, theo thông tin trình báo vào khoảng 14 giờ chiều ngày 19 tháng 10,
Bé trai 2 tuổi ngồi chơi cùng bà Nguyễn Trúc Mai, 46 tuổi ở trong nhà.
Trên đường số 20 phường Phú Hữu, tp Thủ Đức.
Khi bà Mai vào trong thì thấy cháu hét lớn.
Chạy ra thì phát hiện một thanh niên đeo khẩu trang đang ôm cháu.
Nên bà Mai đã giằng co và giành lại bé.
Thanh niên sau đó đã bỏ đi.
Qua xác minh vụ việc, trích xuất camera.
Làm việc với các nhân chứng và hồ sơ chứng cứ thu thập được.
Công an phường Phú Hữu có đủ cơ sở kết luận.
Không có vụ việc bắt cóc trẻ em xảy ra tại nhà số 1 đường số 20.
Sự việc sau đó được thông tin rộng rãi đến người dân trên địa bàn.
Để tránh hoang mang.
Đồng thời luôn đề cao cảnh giác trước các loại tội phạm.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Tính đến ngày hôm qua.
Bộ Y tế đã phân bổ 69 đợt vaccine.
Với tổng số hơn 95,2 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Cả nước đã tiêm trên 65,7 triệu liều.
Chiều tối nay, cả nước ghi nhận 3.646 ca.

Mười một ca nhập cảnh và 3.635 ca ghi nhận trong nước.
Còn tại Hà Nội.
Tính từ 18 h ngày 19 tháng 10 đến 18 h ngày 20 tháng 10.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 9 ca dương tính với virus SARS cov hai.
Đều là những ca đã được cách ly.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội vừa có thông báo khẩn.
Tìm người liên quan đến ca bệnh COVID-19 mới phát hiện trên địa bàn.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân dương tính được phát hiện.
tại hà nội vào chiều ngày hai mươi tháng mười
Là người Hà Giang đi từ Bình Dương về Hà Nội.
Bằng xe khách của nhà xe Vân.
Tuyến. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo.
Tìm người đi xe của nhà xe Vân Tuyến.
Khởi hành từ Bình Dương đến khu vực bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Vào khoảng 3 giờ 30 phút ngày 20 tháng 10.
Người có liên quan đến chuyến xe trên.
Tự cách ly, hạn chế tiếp xúc.
Và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi đến số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch.
Để được tư vấn hướng dẫn.

Thưa quý vị, hiện đang là thời điểm giao mùa.
Thời tiết miền Bắc đan xen những đợt không khí lạnh ngắn.
Kèm theo tiết trời hanh khô.
Khiến cho các loại virus gây bệnh sinh sôi mạnh.
Kéo theo nguy cơ bệnh dịch.
Đặc biệt là đối với trẻ nhỏ.
Những ngày gần đây, số lượng bệnh nhi đến khám và điều trị.
Tại các bệnh viện tăng cao.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn, Hà Nội.
Khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, Hà Nội.
Những ngày này số lượng bệnh nhân nhập viện gia tăng.
Với đa dạng các bệnh cảnh như.
Sốt xuất huyết, cúm mùa.
Sốt virus viêm tai giữa.
Và viêm phế quản, viêm phổi.
Bé sốt phát là 40 độ đấy chị ạ.
Độ thì là em cho đi viện luôn.
Tại vì em thấy là.
Ở nhà cũng có một bé.
Bé chị thì là cũng sốt xuất huyết.
Đi vào viện thì em cũng sợ là sốt xuất huyết đi vào viện.
Thế là cho bé vào viện.
Bé sốc nhiễm khuẩn thì nhập viện luôn.
Cho đến bây giờ ngày hôm nay là được 7 ngày rồi.
Bé bị sốt virus và viêm họng.
Bé nhà tôi.
nhiều khi các cháu đi chơi ở chỗ khác
Phòng bệnh. Người dân không nên chủ quan với sốt xuất huyết vì đỉnh dịch.
Có thể xuất hiện trong tháng 11 và 12. Hôm nay thì bé vào viện được ngày thứ 5 rồi và hết sốt rồi. Cũng mua cái thuốc xịt muỗi về xịt cho con, nhưng mà nhiều khi các cháu đi chơi ở chỗ khác nó cũng có cây cối các thứ không tránh được.
Ở đây rất là đông.
Có một số mấy hôm nay là.
Thời tiết thay đổi thì chuyển lạnh.
Thì cũng gặp một số trẻ là.
Nhỏ dưới 2 tuổi.
Có viêm tiểu phế quản.
Về đường hô hấp là sốt.
Và có thể có một số bạn.
Về đường tiêu hóa nữa.
Nhất là sốt giữa sốt xuất huyết.
Có thể là sốt về cái.
Viêm đường hô hấp, viêm tiểu phế quản.
Trẻ cũng sốt cao thế thì bố.
Mẹ cũng nên chú ý là.
Cho con đến viện khám.
Đặc biệt, thời điểm này.
Nhiều cha mẹ có tâm lý e ngại dịch bệnh.
Covid 19 nên tự sử dụng.
Thuốc điều trị cho trẻ tại nhà.
Chỉ đến khi trẻ chuyển nặng.
Mới đưa đến viện, làm cho quá trình.
Chăm sóc điều trị sẽ khó khăn.
Thời gian hồi phục kéo dài hơn.
Những trẻ, những cái bệnh thông thường thì.
Các bố mẹ cũng nên.
Chú ý cho con đi khám.
Và theo dõi sát.
Những tình trạng có biểu hiện bất thường.
Thì là nên cho đến viện.
Chứ cũng không chủ quan là tự ở nhà.
Chăm sóc hoặc là tự.
Ví dụ sốt cao mà cho con uống hạ sốt.
Xong ở nhà không theo dõi sát được.
Để giữ gìn sức khỏe.
Trong những ngày thời tiết chuyển mùa.
Bác sĩ khuyến cáo các gia đình.
Cần vệ sinh sạch sẽ môi trường sống.
Ăn uống bảo đảm đầy đủ dinh dưỡng.
Nhằm nâng cao sức đề kháng cho cơ thể.
Giữ ấm cơ thể khi làm việc ngoài trời.
Riêng đối với trẻ nhỏ.
Cần tiêm phòng đầy đủ, đúng lịch.
Nhằm tránh phát sinh bệnh dịch.
Sáng nay, hơn 200 em học sinh đầu tiên.
Tại trường tiểu học Thạnh An.
Và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An.
Huyện Cần Giờ.
Đã chính thức được đến trường học trở lại.
Ghi nhận trong sáng nay.
Các em đến trường thực hiện đầy đủ công tác rửa tay sát khuẩn.
Vào lớp được giáo viên chủ nhiệm.
Trao đổi sinh hoạt lớp.
Công tác phòng chống dịch bệnh 5K.
Mỗi lớp có 22 đến 24 em.
Đảm bảo giãn cách.
Nhà trường cũng xây dựng các phương án.
Tổ chức giảng dạy thí điểm trực tiếp.
Tại nhà trường.
Phân công cho các thành viên.
Trong nhà trường thực hiện công tác.
Phòng chống dịch bệnh được tốt hơn.
Khi các cháu trở lại trường.
Các cháu có cái điều kiện học tập tốt.
Với thầy cô, với bạn bè.
Được thầy cô hướng dẫn chỉ bảo.
Từ đó các em tiếp thu được bài được tốt hơn.
Để giúp người dân.
Và học sinh thường xuyên nắm được.
Các quy định về phòng dịch.
Chính quyền xã Thạnh An, huyện Cần Giờ.
Đã dùng loa phát thanh tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Ý thức trong điều kiện sinh hoạt.
Được mở trở lại.
Giáo viên cũng thường xuyên trao đổi với phụ huynh.
Về tình hình sức khỏe của các em.
Học sinh đồ nó đi học lại.
Nó trễ giờ nãy thời gian nó cũng tội nghiệp.
Tôi vừa thực hiện công tác giảng dạy.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch.
Phối hợp với phụ huynh học sinh.
Để dạy các em.
Tốt hơn, chuẩn bị đầy đủ.
Các trang thiết bị, các phương tiện dạy học.
Tốt để cho các em đến trường.
Xã Thành An nằm trên hòn đảo biệt lập.
Với đất liền, đảm bảo các tiêu chí vùng xanh.
Nên được chọn thí điểm dạy học trực tiếp.
cho học sinh khối một hai sáu chín mười hai
Trước đó, tất cả giáo viên, học sinh.
đều được xét nghiệm covid mười chín
vào sáng ngày mười chín tháng mười
Và cho kết quả âm tính.
Sau thời gian thí điểm và rút kinh nghiệm.
Việc dạy học trực tiếp có thể được triển khai.
Ở những khối lớp còn lại.